Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, 6 tháng đầu năm 2018, thành phố đã đón hơn 4 triệu lượt khách du lịch.
Trong đó khách quốc tế ước đạt hơn 1,6 triệu lượt, tăng gần 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong số khách quốc tế đến với Đà Nẵng vào những tháng đầu năm nay, du khách Hàn Quốc chiếm phần lớn với 800.000 lượt.
Tăng 100% so với cùng kỳ năm 2017. Tiếp đến là khách Trung Quốc hơn 368.000 lượt, tăng 36.
Nhờ đó nguồn ngân sách của ngành du lịch và thành phố Đà Nẵng ngày càng tăng cao.
Cũng trong nửa năm qua, khách du lịch đường hàng không đến với thành phố này ước đạt hơn 1 triệu lượt.
Tăng hơn 40% và lượng khách cập cảng Tiên Sa là hơn 65.000 lượt, tăng 23% so với cùng kỳ năm trước.
Trong thời gian tới, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng sẽ mở rộng thêm thị trường du lịch quốc tế.
Đặc biệt là châu Âu và Ấn Độ, thông qua việc các hãng hàng không, công ty lữ hành và sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Xúc tiến mở thêm các chuyến bay từ các thị trường mới.